Một số tin tức về an ninh trật tự liên quan đến vụ hỗn chiến xảy ra tại khu vực trước siêu thị Bixi Tân Hiệp vào sáng ngày 1 tháng 3.
Công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định tạm giữ hình sự 5 đối tượng trong hai nhóm để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Năm đối tượng bị tạm giữ hình sự cùng chú tại thành phố Biên Hòa.
Điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định các đối tượng này giữ vai trò chủ mưu cầm đầu và cùng các đối tượng khác đã sử dụng hung khí, súng tham gia vụ hỗn chiến gây hoang mang dư luận.
Nguyên nhân chính dẫn tới việc ẩu đả này được cho là mâu thuẫn tình cảm giữa hai nhóm.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục truy bắt các đối tượng liên quan đang bỏ trốn để phục vụ cho công tác điều tra.